Thời tiết nắng nóng kéo dài, nhiệt độ ngoài trời lúc nào cũng xấp xỉ 50 độ C, khiến ai cũng cảm thấy khó chịu.
Theo nhiều chuyên gia, thời tiết này rất dễ dẫn tới hiện tượng sốc nhiệt ở nhiều người, bởi nhiệt độ thì cao và độ ẩm thì cũng cao.

thời tiết này rất dễ diễn tới hiện tượng sốc nhiệt ở nhiều người bởi nhiệt độ thì cao và độ ẩm thì cũng cao
Công việc của tôi là phải chạy xe suốt, vì thế nên là tôi mỗi lần bước ra khỏi xe tôi cảm thấy rất là ngột ngạt.
Có nghĩa là nó thay đổi thời tiết đột xuất dẫn đến cái việc là đầu nó bị hơi choáng.
Thay đổi nhiệt độ đột ngột dẫn đến hiện tượng đau đầu như anh Hòa cũng là biểu hiện của nhiều người.
Và ai cũng nghĩ đó là biểu hiện bình thường nên không có kỹ năng phòng tránh cho mình.
Theo tính chất công việc thì tôi hay phải cứ ra.
Vào phòng điều hòa liên tục ấy. Có những lúc trời rất là nắng nóng.
Ngoài trời 39, 40 độ, có những hôm còn hơn.
Xong rồi sau đấy tôi lại ngay lập tức là vào phòng điều hòa một lúc xong lại đi ra.
Nên là nhiệt độ nó cứ thay đổi liên tục.
Lúc đấy thì cũng không biết thế nào sốc nhiệt.
Nhưng mà cảm giác thấy là nôn nao, rồi có những hôm về nhà rất là đau đầu.
Sốc nhiệt là trạng thái thay đổi cơ thể một cách đột ngột.
Khi nhiệt độ lên cao, máu sẽ nóng và các trung tâm giao cảm bị kích thích khiến mạch máu giãn nở.
Một số dấu hiệu của sốc nhiệt.
Nôn ói, nhức đầu và chóng mặt, đồng tử thu nhỏ lại.
Triệu chứng khi bị sốc nhiệt.
Khi bị sốc nhiệt, người bệnh có dấu hiệu thở gấp.
Đau đầu, mệt mỏi, huyết áp tăng, thở nhanh và nông.
Cơ thể nó có phản ứng bất thường.
Sự bất thường đó biểu hiện bằng gì?
Thứ nhất là cái tri giác bệnh nhân có thể là hốt hoảng.
Hoặc là ngược lại, mê.
Sốc nhiệt tức là sự thay đổi đó xảy ra ở một cơ thể chịu tác động của nóng.
Và cái sức nóng đó không tỏa ra được.
Bình thường cơ thể của chúng ta khoảng độ 37 độ C.
Thì bây giờ nó nhiệt độ nó cao, không thể thoát ra được.
Có thể 39 độ, có thể 40 độ hoặc cao hơn nữa.
Nóng như thế này, trẻ con cũng là đối tượng dễ bị sốc nhiệt.
Từ trong phòng điều hòa ở lớp học rồi ra sân nô đùa với bạn bè.
Về nhà lại ngồi trong phòng điều hòa.
Đó là thói quen chủ quan của nhiều bà mẹ.
Đợt nắng nóng vừa rồi thì cháu có hiện tượng ho là do.
Khi mà cháu đang ở trong phòng điều hòa.
Đột ngột chạy ra khỏi phòng khác thì nó chênh lệch nhiệt độ quá là cao.
Và ở lớp cũng bật điều hòa cả ngày.
Khi mà đón cháu về thì cháu cũng phải ra ngay cái không khí ở ngoài nó rất là nắng nóng.
Khi mà thời tiết thì các bạn đều biết là mũi nó có chức năng điều hòa.
Nó hít thở cái không khí bên ngoài vào để vào phổi được nhiệt độ là 37 độ.
Nhưng mà khi mà nhiệt độ chênh lệch quá lớn.
Thì cái cơ thể không thể đáp ứng nổi, không thể điều hòa được nhanh như thế được.
Vì vậy cho nên là nó gây một cái sốc nhiệt và trẻ em rất dễ bị ốm.
Và khi mà bị ốm thì cái viêm đường hô hấp là đầu tiên.
Chủ yếu ta thấy là đầu tiên là viêm mũi xuất tiết.
Vâng, sau đó thì cảm thấy viêm VA và viêm họng.
Và sau đó thì viêm phế quản.
Sốc nhiệt là hiện tượng đặc biệt nguy hiểm dễ xảy ra trong mùa nóng.
Khi con người tiếp xúc với nhiệt độ cao kéo dài mà cơ thể không thể tự hạ nhiệt.
Dẫn đến tổn thương hệ thống kiểm soát thân nhiệt.
Và có thể gây tổn hại đến não và các cơ quan nội tạng.
Phải cởi áo ra để cho nó tiếp xúc với khỏi nhiệt.
Để cho đỡ bị tiếp xúc với nóng nhiều.
Làm thế nào giải phóng được người ta.
Uống nhiều nước.
Nếu không uống nước thì ít ra phải xoa nước vào cơ thể.
Để cái nước đó nó làm cho nhiệt nó bay ra.
Không cho uống nước hay cho uống nước cũng phải soi.
Cho nó bốc hơi.
Bốc hơi ra thì là bốc nhiệt đi.
Nhưng phải làm nhanh.
Chứ làm chậm thì có khi là tổn thương thần kinh.
Không hồi phục được nữa.
Do đó, nếu mà chúng ta đi ô tô và dừng lại xuống nhà.
Thì phải hạ kính ô tô xuống.
Để cho nhiệt độ hoặc tắt cái điều hòa nhiệt độ đi.
Để cho cái nhiệt độ ở ngoài trời với trong xe ô tô nó cân bằng nhau.
Gọi là cân bằng nhưng không phải cân bằng hoàn toàn.
Nhưng mà nó bớt đi.
Lúc đó chúng ta mới xuống xe.
Chứ còn nếu chúng ta đang từ lạnh chạm sang nóng ngay.
Thì không tốt.
Những người sốt xuất huyết.
Nếu mà đã nhiệt thân nhiệt tăng lên.
Thì ảnh hưởng cả tới thần kinh nữa.
Hạn chế ra ngoài vào lúc nắng nóng cao điểm.
Bổ sung đồ uống giàu chất điện giải.
Nghỉ ngơi nhiều hơn đối với người cao tuổi.
Đặc biệt là những người bị bệnh về huyết áp.
Ăn nhiều rau xanh và hoa quả.
Tránh uống rượu và caffeine.